Biến đổi khí hậu đã và đang ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường sống của toàn xã hội.
Vì vậy, việc tham gia nghiên cứu các chính sách phát triển mô hình dịch vụ phù hợp với cộng đồng.
Tại nơi chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu là điều rất cần thiết.
Đây cũng chính là nội dung được thảo luận tại hội thảo phát triển công tác xã hội thích ứng với biến đổi khí hậu.
Do Cục Bảo trợ Xã hội phối hợp với Tạp chí Lao động và Xã hội vừa được tổ chức tại Hải Dương.
Biến đổi khí hậu đã gây ra hình thái thời tiết cực đoan, ảnh hưởng đến các ngành nghề nông nghiệp, công nghiệp.
Đặc biệt tác động đến sinh kế của các hộ gia đình, là trở ngại đối với nỗ lực giảm nghèo của đất nước.
Vì vậy, theo các đại biểu, ngoài những chính sách, giải pháp ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thì việc phát triển công tác xã hội thích ứng với biến đổi khí hậu cũng là một trong những giải pháp phù hợp hiện nay.
Công tác này là một mô hình có chức năng cảnh báo, phân tích rủi ro, giúp đỡ nhóm cộng đồng dân cư trước, trong và sau thiên tai.
Đồng thời cũng đề xuất, tư vấn các chính sách để nâng cao năng lực ứng phó với biến đổi khí hậu.
Đề án phát triển nghề công tác xã hội đang được xây dựng và hoàn thiện.
Kỳ vọng sẽ giúp người dân phòng, giảm thiểu và khắc phục hậu quả của thiên tai, thời tiết cực đoan do biến đổi khí hậu.